xó cùng một số thanh niên thuộc bản tin láng rất hay tụ tập ở đây
các trinh sát nhận được nguồn tin quan trọng
rất có thể vào tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai các đối tượng sẽ vận chuyển một số lượng ma túy lớn từ lào vào nội địa
Bên mình. Mọi hành động của những.
Thanh niên này đều rất tự tin.
Không có vẻ gì đáng ngờ.
Tôi giả như một người hành khách rất bình thường.
Ăn uống nước ở đó và đợi.
Và bốn đối tượng đó.
Thì rất còn trẻ.
Nhưng mà cũng rất là tự nhiên.
Và khi đối tượng vận chuyển ma túy khối lượng lớn như thế.
Mà đối tượng để ba lô.
Cũng rất là tự nhiên.
Không phải là bao bọc hay là bảo vệ.
Một cách cẩn thận vào đối tượng đẻ như.
Một cái người đi bình thường và để trên xe thôi.
Tôi lại có một cái nghi ngờ và cuối cùng.
Đã chụp ảnh bí mật được bốn đối tượng đó.
Và gửi cho lãnh đạo chuyên án và xác định, nhận định.
Rõ là tuyệt đối và giữ bí mật.
Và theo dõi chặt chẽ bốn đối tượng này.
Ban chuyên án nhận định đây chính xác.
Là nhóm đối tượng trong chuyên án.
Tuy nhiên lại thêm một tình huống phát sinh.
Đó là các đối tượng không bắt xe đi Lào Cai.
Mà lên xe đi Hà Nội.
Đây là một điều bất ngờ.
Trong cung đường mà các đối tượng ma túy hay đi.
Một loạt các câu hỏi được đặt ra.
Rằng liệu ma túy có được chúng mang theo.
Trong chuyến đi này.
Hay chỉ là một trong các cách.
Đánh lạc hướng cơ quan điều tra.